Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy từ bên kia biên giới về Nghệ An tiêu thụ.
Đối tượng Thò Bá Tồng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Theo đó, thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án vào lúc 6 h 30 phút ngày 19 tháng 6.
Tại khu vực bản Pà Khốm, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Thò Bá Tổng.
Sinh năm 1998, trú tại bản Pà Khốm, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động.
Theo lời khai ban đầu, Thò Bá Tồng mua ma túy của một người bên kia biên giới.
Mang về Việt Nam bán kiếm lời, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.